Trong vòng 7 năm trở lại đây thì các vườn tiêu lại bị mất mùa, khiến cho người trồng tiêu ở Bình Phước lâm vào cảnh vô cùng khó khăn.